Y dược học cổ truyền đã có những đóng góp không nhỏ vào công tác khám chữa bệnh, nâng cao sức khỏe và đời sống của người dân.
Và y dược học cổ truyền sẽ tiếp tục nâng cao chất lượng đào tạo, cung cấp đội ngũ nhiều bác sĩ giỏi, dược sĩ giỏi hơn nữa cho xã hội.
Đây cũng là thông điệp mà Bộ Y tế, Bộ Giáo dục và Đào tạo, Học viện Y Dược học Cổ truyền Việt Nam đưa ra trong lễ trao bằng tốt nghiệp khóa tiến sĩ đầu tiên của Học viện Y Dược học Cổ truyền Việt Nam diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội.
Với quy trình đào tạo bài bản nghiêm túc, không ngừng đổi mới, nâng cao chất lượng đào tạo, khóa tốt nghiệp tiến sĩ đầu tiên của học viện cùng với hàng trăm thạc sĩ, bác sĩ chuyên khoa 1 tốt nghiệp khóa đào tạo sau đại học năm 2018, 2019 và gần 1.000 bác sĩ đã tốt nghiệp trước đó sẽ là đội ngũ quan trọng trong công tác y tế, chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Mặc dù y học hiện đại ngày càng phát triển, nhưng y học cổ truyền luôn chiếm một vai trò quan trọng.
Học viện Y Dược học Cổ truyền Việt Nam vừa là đơn vị đầu ngành trong công tác khám chữa bệnh, vừa là cái nôi đào tạo sẽ cung cấp cho xã hội nguồn nhân lực bác sĩ y học cổ truyền có năng lực và tay nghề cao, đáp ứng nhu cầu và những đòi hỏi ngày càng khắt khe của xã hội trong tương lai.